Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã tổ chức lễ trao tặng quà Tết cho nạn nhân chất độc da cam dioxin ở tỉnh Hậu Giang.
Đây là hoạt động nằm trong chương trình Tết vì nạn nhân chất độc da cam Việt Nam năm 2020 do Trung ương Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam tổ chức.
Tại buổi lễ, 50 phần quà Tết, mỗi phần quà trị giá 1,2 triệu đồng đã được gửi đến các nạn nhân chất độc da cam, dioxin trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Hậu Giang.
Hậu Giang có hơn 6.000 người bị nhiễm chất độc da cam.
Năm 2019, tỉnh đã thực hiện trợ cấp chính sách nạn nhân chất độc da cam cho trên 520 người trực tiếp kháng chiến, trên 12.000 người gián tiếp, người khuyết tật, với tổng số tiền trên 100 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, tỉnh đã tích cực vận động các tổ chức cá nhân trong và ngoài tỉnh xây dựng nhà tình thương, trợ cấp khó khăn, chăm sóc sức khỏe, tặng học bổng cho con cháu gia đình nạn nhân chất độc da cam với tổng số tiền trên 18 tỷ đồng.
Góp phần chăm lo tốt cho cuộc sống của nạn nhân chất độc da cam, dioxin trên địa bàn tỉnh.